Cháy nổ. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 4, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.

Chuẩn mới, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã đề nghị các phương án bổ sung cho hệ thống cơ sở hạ tầng tại các khu nhà tái định cư. Thế nhưng chính người dân có nơi cũng không đồng tình với các phương án đưa ra. Về cái tiêu chuẩn mà phòng cháy mới thì đòi hỏi là phải bổ sung hệ thống chữa cháy tự động, báo cháy tự động.
Hoặc những cái hệ thống mà chữa cháy vách tường. Thế thì do vậy trong quá trình nếu mà chuyển đổi là phải thay đổi các cái kết cấu nhà, các cái công năng của nhà. Do vậy là một số khi mà đặt vấn đề thì bản thân người dân cũng rất không đồng thuận trong việc mà xử lý những việc. Khu nhà.
được trang bị đầy đủ các trang thiết bị chữa cháy ban đầu
như một xe chữa cháy thông thường
bình chứa có dung tích mười lit

Điểm báo ngay sau đây. Nếu người nào vi phạm giao thông quá 3 lần phải buộc lao động công ích, ý kiến của một đại biểu Hội đồng Nhân dân của Đà Nẵng đã nhận được.

Định người vi phạm giao thông sẽ bị xử phạt lao động công ích. Bên cạnh đó, ngay cả trong trường hợp luật quy định xử phạt lao động công.
Đối với người vi phạm giao thông thì khi thực hiện cũng sẽ gặp không ít vướng mắc như đơn vị nào sẽ quản lý.

Chức năng, quyền hạn và chịu trách nhiệm về việc thực hiện.
Nhiệm vụ của mình và của giáo viên nên phòng giáo dục đã không còn phù hợp. Các trung tâm giáo dục thường xuyên hoạt động không.
phương tiện được trang bị trên xe
nó cũng giống với trang thiết bị được trang bị trên xe chữa cháy
Việc thi công các dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn Thanh Hóa Cần Thơ và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên đã làm nhà ở.
cũng như là trong quá trình chữa cháy thời điểm ban đầu

bởi vì cái thời gian cháy tự do của đám cháy nó ngắn
thì mình đến được sớm thì mình sẽ chữa cháy sớm được
xe máy chữa cháy này nó chữa cháy rất là hiệu quả
đối với những trường hợp là ở trong ngõ sâu

và xe máy ô tô chữa cháy không thể vào được

Không thể ra vào cảng, khiến hàng nghìn container hàng hóa bị ùn ứ. Gây.
Thiệt hại lớn cho hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp ở khu vực này. Bắt đầu từ.
mới được chính thức đưa vào sử dụng

đều đã được người dân trên địa bàn hai quận đống đa và ba đình biết đến
bởi ngoài chức năng chữa cháy
xe máy chữa cháy cơ động còn được sử dụng

nhờ đó năm mươi các vụ cháy
được người dân tự tổ chức chữa cháy
ba mươi được chữa cháy bằng các phương tiện chữa cháy đơn giản
và không có cháy lớn xảy ra trên địa bàn hai quận
trong năm hai nghìn mười bảy
Quý vị cùng tìm hiểu về loại phương tiện này cũng như.
Những hiệu quả thiết thực mà nó mang lại trong công tác đảm bảo.
nhất là những nhà có trẻ con phải cẩn thận
thì cái này là trong nhà là luôn luôn

Bơm trực tiếp chữa cháy. Cùng với đó là các thiết bị, phương tiện cứu nạn như đồ phá khóa, cắt sắt, mặt nạ, bình oxy để kịp thời cứu nạn nhân mắc.
gia đình tôi cũng đã rất ý thức
Nên việc khống chế đám lửa dễ dàng hơn. Phương tiện được trang bị trên xe nó cũng giống với trang thiết bị được trang bị trên xe chữa cháy. Vì vậy trong quá trình mình di chuyển cũng như là trong quá trình mình chữa cháy thời điểm ban đầu thì cái sức lực mình đã bỏ ra thì nó cũng tương tự thế thôi, mà cái hiệu quả em nghĩ là nó sẽ rất là cao, bởi vì cái thời gian cháy tự do của đám cháy nó.

Chính thức đưa vào sử dụng, nhưng từ trước đó, những phương tiện nhỏ gọn này đều đã.

Mục đích tuyên truyền an toàn phòng cháy chữa cháy trực quan cho bà con dân cư. Nhờ đó.
Được người dân tự tổ chức chữa cháy, 30% được chữa cháy bằng các phương tiện chữa cháy đơn.
Giản và không có cháy lớn xảy ra.
thì gia đình chúng tôi cũng có những phương án nhất định
Hàng chục sự cố xảy ra.
Tại các hộ gia đình.
Đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời đến hiện trường.
Và xử lý hiệu quả bằng xe máy chữa cháy cơ động.
Đặc biệt là các hộ gia đình.
Nằm sâu trong các ngõ nhỏ trong khu dân cư.
Thời điểm những tháng cuối năm.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng khuyến cáo người dân.
Nâng cao ý thức tự phòng.
Đảm bảo an toàn cho tài sản và tính mạng của chính mình.
Góp phần cùng lực lượng chức năng.
Giảm thiểu số vụ cháy.
Và thiệt hại do cháy gây ra.
Những hình ảnh về chiếc xe máy chữa cháy cơ động.
Của các chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 2.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và nhiều niềm vui.